Ngày 20 tháng 11, hội đồng xét xử tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm vụ án đánh bạc nghìn tỷ.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hóa, cựu Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao C50 Bộ Công an.
Tiếp tục bị yêu cầu lên bục khai báo để hội đồng xét xử thẩm vấn.
Trước đó, trong phiên xét xử sáng cùng ngày, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa khai.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển công nghệ cao CNC không phải là công ty bình phong của C50.
Từ giai đoạn 2011 đến 2015, CNC chỉ chính thức thành công ty bình phong của C50 từ ngày 14 tháng 5 năm 2015.
Theo quyết định 158 do bị cáo Phan Văn Vĩnh ký.
Tuy nhiên, tại phiên xét xử chiều nay, hội đồng xét xử công bố lời khai của bị cáo Hóa có nội dung.
Bị cáo này xác nhận từ giai đoạn 2011 đến 2015, CNC là công ty bình phong của C50.
Và hàng tháng, hàng quý CNC phải báo cáo công tác hoạt động cho C50.
bị cáo hóa công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển công nghệ cao cnc
nguyễn thanh hóa khẳng định cnc giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm không phải là công ty bình phong của c năm mươi
Do vậy, xét về bản chất thì hành vi của Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa có dấu hiệu bảo kê.